Thưa quý vị, trạm kiểm soát liên hợp km 15 bến tàu Dân Tiến, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh cho biết, đơn vị này vừa kiểm tra xe ô tô 16 chỗ mang biển kiểm soát 14B 01806 và phát hiện một hành khách vận chuyển số lượng lớn ma túy tổng hợp.